Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson đã nhắc lại yêu cầu được cung cấp thêm thông tin về chiến lược đối với Ukraine và yêu sách của Đảng Cộng Hòa đòi chính quyền thay đổi chính sách nhập cư.
Động thái này tiếp tục gây ra tình trạng bế tắc trong cuộc tranh luận kéo dài nhiều tuần giữa các bên về hỗ trợ an ninh cho Kiev.
Quốc hội Mỹ đã phê duyệt hơn 110 tỷ đô la Mỹ viện trợ cho Ukraine kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt hồi tháng 2 năm.
2022, nhưng chưa thông qua bất kỳ khoản viện trợ nào cho Kiev kể từ khi Đảng Cộng hòa tiếp quản Hạ viện từ tay Đảng Dân Chủ vào tháng 1 năm 2023.
Thủ lĩnh phe đa số Đảng Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ Chuck Schumer cho biết, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã từ chối phát biểu trực tuyến trước Thượng viện Mỹ.
Trước đó, theo kế hoạch, ông Zelensky sẽ phát biểu trước Thượng viện Mỹ trong cuộc họp kín ngày 5 tháng 12 thông qua liên kết video.
Ông có ý định kêu gọi các thượng nghị sĩ Mỹ tài trợ thêm cho nhu cầu của Ukraine.